Bắt quả tang tàu HD 2779 đang hút cát trái phép tại vùng biển thuộc địa phận xã Giao Hải, huyện Giao Thủy. Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 6 thuyền viên đang vận hành 17 máy hút cát hoạt động, trong khoảng 4 tiếng có thể hút đầy cát cho các khoang tàu.
Toàn bộ số cát khai thác được để bán lại cho các chủ nuôi ngao, nuôi vạng có nhu cầu.
Đồn biên phòng Quất Lâm đã tạm giữ tàu HD 2779 và xử phạt vi phạm hành chính về hành vi khai thác cát trái phép đối với chủ tàu.
Trước tình hình khai thác cát trái phép tại các khu vực sông, biên giới biển của tỉnh diễn biến phức tạp, từ ngày 15 tháng 9, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Nam Định phối hợp với các đơn vị liên quan đã mở đợt cao điểm tuần tra, kiểm tra để ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép trên các tuyến sông Hồng, sông Ninh Cơ và các địa bàn giáp ranh với các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình.
Sáng nay tại công trình thi công trung tâm thương mại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn lao động khiến 3 công nhân bị thương nặng.
Trong quá trình thi công, giàn giáo bất ngờ sập khiến 3 công nhân rơi xuống đất. Các nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Tại hiện trường vụ tai nạn, nhiều giàn giáo và lưới bảo vệ bị xáo trộn và hư hỏng. Chủ đầu tư công trình đã lập hàng rào che chắn hiện trường.
Hiện lực lượng chức năng Công an quận Thủ Đức đang phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Hiệp Bình Chánh tiến hành phong tỏa hiện trường và điều tra vụ việc.
Vừa qua, đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai tổ chức chương trình công tác xã hội cộng đồng để khám sàng lọc bệnh tim bẩm sinh và tặng quà nhân dịp Tết Trung thu cho hơn 200 học sinh nghèo xã Long Phúc, huyện Bảo Yên.
Chương trình này là một trong những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng thường xuyên được Bệnh viện Bạch Mai tổ chức.
Qua đợt khám tư vấn, nhiều bệnh nhi mắc tim bẩm sinh được phát hiện bệnh sớm và được tư vấn chữa, điều trị một cách hiệu quả nhất.
Góp phần giảm bớt những khó khăn, gánh nặng về bệnh tật cho các hộ nghèo, trẻ có hoàn cảnh khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là những chuyên khoa rất sâu mà ngành y tế Lào Cai còn cũng chưa đáp ứng được.
Đã được các bệnh viện trung ương, các tổ chức tài trợ cũng như là các nhà hảo tâm đã tổ chức các đoàn lên tận nơi để giúp cho các em.
Đây cũng là một cái rất là.
Là ý nghĩa và chúng tôi rất mong muốn những chương trình như này sẽ được triển khai rộng rãi ở các vùng miền của tỉnh Lào Cai, đặc biệt là vùng sâu vùng xa.
Ngày hôm nay thì chúng tôi đến với hơn 200 học sinh của trường tiểu học xã Long Phúc để giúp sàng lọc tim bẩm sinh cho các em.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng sẽ không phát hiện ra trường hợp nào mắc tim bẩm sinh.
Tuy nhiên nếu có thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng hỗ trợ các em để có thể được tiếp cận sớm nhất với việc can thiệp.
Và để có một cái sức khỏe tốt nhất trong cái hành trang để các em tiếp tục cái việc học hành của mình.
Bên cạnh việc khám và tư vấn tim bẩm sinh miễn phí, Bệnh viện Bạch Mai đã trao tặng hàng trăm phần quà.
Gồm học bổng cho học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, trao sách vở, đồ dùng học tập, đồ chơi.
Nhân dịp Tết Trung thu đến tận tay các em nhỏ nhằm động viên khích lệ các em vượt qua hoàn cảnh.
Vươn lên học tập để trở thành người có ích cho xã hội.
Toàn bộ nguồn kinh phí do Bệnh viện Bạch Mai cùng ngân hàng SeaBank tài trợ.
Đối với trẻ em vùng cao, Tết Trung thu không chỉ đem tới niềm vui mà còn cả niềm tin yêu và những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Khi các em đón nhận sự sẻ chia từ cộng đồng, từ những tấm lòng hảo tâm.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, tại bản Mò O Ồ Ồ, xã biên giới Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình phối hợp với một số đơn vị tổ chức chương trình Trung thu mang chủ.
Đề Biên cương vui hội trăng rằm cho trẻ em đồng bào Rục.
Các em nhỏ người Rục đã được đắm mình trong những câu chuyện cổ tích về chú Cuội, chị Hằng.
Được tham gia rước đèn ông sao, phá cỗ trung thu, thưởng thức những sản phẩm đặc trưng của ngày Tết Trung thu.
Dịp này hơn 2.000 xuất quà gồm sách vở học tập, bánh kẹo trị giá gần 352 triệu đồng.
Được trao tặng cho thiếu niên nhi đồng các bản làng biên giới trên địa bàn trong đêm Trung thu.
Món quà nhằm động viên và khích lệ các em tiếp tục cố gắng, phấn đấu học tập tốt hơn trong năm học mới.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, trong phiên giao dịch sáng nay, thị trường chứng khoán khu vực châu Á đồng loạt giảm điểm.
Do lo ngại căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc leo thang.
Sau khi Bắc Kinh từ bỏ kế hoạch đàm phán thương mại với Washington.
Và kế hoạch áp thuế đối với hàng hóa của hai nước có hiệu lực từ ngày hôm nay. Cụ thể, chỉ số Shanghai tại Hồng Kông giảm điểm ở mức 27.603,08 điểm. Thị trường chứng khoán Sydney của Australia cũng giảm xuống còn 6.172,4 điểm. Riêng các thị trường chứng khoán Tokyo, Nhật Bản, Seoul, Hàn Quốc và Trung
Đóng cửa nghỉ lễ. Trong khi đó, trên thị trường tiền tệ châu Á, đồng yên Nhật Bản tăng giá khi các nhà đầu tư có những phản ứng trước thông tin Trung Quốc hủy các cuộc đàm phán thương mại với Mỹ.
Sau khi vòng áp thuế trả đũa lẫn nhau của hai nền kinh tế hàng đầu thế giới.
thưa quý vị trong phiên giao dịch sáng nay thị trường chứng khoán khu vực châu á đồng loạt giảm điểm
của các nhà đầu tư có những phản ứng trước thông tin trung quốc hủy các cuộc đàm phán thương mại với mỹ
sau khi vòng áp thuế trả đũa lẫn nhau của hàng hóa
NAFTA sẽ được tiếp tục. Thủ tướng Trudeau cũng khẳng định sẽ cố gắng đạt được một thỏa thuận tốt.
Cho Canada, không chỉ riêng NAFTA mà còn trong bất cứ thỏa thuận nào. Dự kiến Ngoại trưởng Canada.
Chrystia Freeland và đại diện thương mại của Mỹ Robert Lighthizer sẽ tới New York để tham dự.
Cuộc họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Tiến trình đàm phán song phương giữa Canada và Mỹ.
Hiện vẫn chưa có khả năng sẽ đạt được thỏa thuận trước ngày 30 tháng 11. Giới chuyên gia cho rằng.
Nền kinh tế của Canada sẽ bị thiệt hại nặng nề nếu như Mỹ thay đổi chính sách thương mại.
Trong tuần này, Đài Loan Trung Quốc sẽ phải đối mặt với siêu bão Trami.
Một trong những cơn bão mạnh nhất trong năm khi đổ bộ vào khu vực.
Tính đến sáng ngày 24 tháng 9, bão Trami vẫn đang tăng cường độ tại phía tây Thái Bình Dương.
Gần Philippines và được dự đoán sẽ thành cấp siêu bão. Bão có thể đổ bộ vào Đài Loan trong khoảng.
Ngày từ 28 đến ngày 29 tháng 9 với cường độ cấp 4, cấp 5, sức gió lên tới 270.

Bão theo dự đoán sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, Tây Bắc và rẽ lên hướng Bắc Thái Bình Dương.
Vào một thời điểm chưa được xác định rõ. Dự báo cho thấy siêu bão này ảnh hưởng đến miền.
Bắc và miền Trung Đài Loan, bên cạnh đó là quần đảo Ryukyu của Nhật Bản. Dù vậy,
Không loại trừ khả năng bão có thể suy yếu khi tiếp tục di chuyển trên Thái Bình Dương và tương.
Tác với một số khu vực phía nam Đài Loan. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính.